Là tập tục từ lâu đời của người Bơ Nông, vùng núi cao Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Tưởng chừng tập tục này đã được xóa bỏ, nhưng thật đáng tiếc giữa cuộc sống văn minh ngày nay.
Tập tục này vẫn còn tồn tại trong một số bộ phận đồng bào Bơ Nông ở miền núi cao.
Với bao rủi ro cho người phụ nữ.
Đã đến lúc cần có sự vào cuộc mạnh mẽ của chính quyền các cấp để đảm bảo quyền lợi thiết thực cho người phụ nữ.
Phóng sự sau được thực hiện tại xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Dưới ngôi làng 8B xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn, hai mẹ con chị Hồ Thị Hao một mình vượt cạn.
Tự cắt nhau rốn và chăm sóc con mình ngay dưới đất với một vài tấm lót trong một túp lều được dựng lên trước đó.
Thực phẩm cho người.
Mẹ chỉ là măng, sắn và một ít chuối.
Mặc dù lo cho vợ, song vì tập tục của làng nên anh Hồ Văn Bôn cũng không biết làm gì hơn ngoài việc đi rừng kiếm rau tiếp tế lương thực. Sợ sợ có hết cái làng mình mà. Cái làng mình cơ. À, sợ cái gì? Cái làng mình không cho mình về ở nhà thì mình ở bên này đừng cho hết cỡ mấy ngày về ở nhà. Con thứ một cũng để không sinh ngoài luôn mà. À. Ở chỗ này hay chỗ khác anh? Dạ. Chỗ nhà trời cầu rồi. Nhưng mà ở ngoài này có sợ nguy hiểm cho mẹ con không? Có chứ.
Sau khi sinh 10 ngày tuổi ngoài rừng, muốn trở về nhà, cha mẹ cháu bé phải làm lễ cúng cho làng.
Từ bao đời, ở đây vẫn tồn tại nhiều tập tục mà nếu không thực hiện thì mọi sự rủi ro ngẫu nhiên nào đó đều bị đổ tội cho sinh linh bé bỏng mới chào đời.
Người dân mình là chưa đi trạm sinh đẻ được bao nhiêu, họ sinh ở nhà mà họ cử nữa.
Họ cử là họ phải làm cái chòi nhỏ là sinh ở ngoài.
Với lại nếu mà đi qua trạm là phải đi qua các làng khác, làng khác là cũng cử cho những làng khác nữa vì họ sợ đền.
Đẻ ở ngoài á, là ngày xưa là có nhiều trường hợp mà chết. Chết vì rằng lạnh quá, bắt đầu bị độc do cái sinh đẻ ra máu nhiều là người nó lạnh.
Cũng có.
Nhiều trường hợp chết ngày xưa.
Hiện nay, một số hủ tục lạc hậu vẫn tồn tại trong đồng bào Bờ Nong, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Chuyện sinh con giữa rừng với bao rủi ro nguy hiểm của người phụ nữ Bờ Nong ảnh hưởng tới sức khỏe, nghiêm trọng hơn đó là tính mạng.
Trước thực trạng này, cần có sự vào cuộc tích cực của chính quyền xã hội để đẩy lùi hủ tục lạc hậu trong đồng bào vùng núi nơi đây.